Hơn 10.000 vụ tấn công mạng đã diễn ra trong 6 tháng đầu năm 2019. Đây là số liệu vừa được Trung tâm.
Ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông chia sẻ trong cuộc diễn tập.
Quốc gia về ứng cứu sự cố được tổ chức vào ngày hôm nay. Tại Việt Nam, theo thống kê mới nhất của
Trung tâm VNCERT, so với cùng kỳ năm ngoái, năm nay tổng sự cố tấn công tăng 104%. Bên cạnh đó,
Hàng ngày có khoảng gần 100.000 địa chỉ mạng của Việt Nam truy vấn hoặc kết nối đến mạng lưới.
Máy tính ma. Có thể thấy, tấn công mạng ngày càng thay đổi nhanh chóng với những thủ đoạn tấn.
Công mới, tinh vi hơn, quy mô lớn hơn. Trong nửa năm đầu của năm 2019.
Thì VnTrust đã ghi nhận hơn 10.000 cuộc tấn công mạng cả ba loại hình phishing.
Deface và malware và cái số cuộc tấn công có xu hướng tăng lên, đặc biệt là các cuộc tấn công.
APT và tấn công botnet, các cái tấn công gián điệp nằm vùng nhằm thu thập thông tin có xu hướng tăng.
Lên. Việc tấn công vào các cái hệ thống tài chính, ngân hàng cũng có xu hướng là nghiêm trọng hơn và đặc.
Biệt là tấn công vào các hệ thống IoT là đang có cái xu hướng tăng cao. Chương trình diễn tập quốc gia.
Về ứng cứu sự cố năm 2019 được tổ chức trực tuyến tại ba điểm cầu.
Thuộc ba khu vực gồm miền Bắc tại Hà Nội, miền Trung tại Đà Nẵng và miền Nam tp Hcm.
Minh. Với chủ đề xử lý rò rỉ thông tin và điều tra, xác định nguồn gốc tấn công, chương trình diễn.
Tập quốc gia năm nay nhằm giúp các cán bộ kỹ thuật, các đơn vị, các đội chơi nâng cao kỹ năng.
Xử lý sự cố liên quan đến phân tích mã độc, điều tra, xác minh nguồn gốc tấn công mạng.
Kỹ năng phân tích lưu lượng mạng, phân tích nhật ký của máy chủ web, phân tích xác định nguồn gốc của email.